Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã tổ chức hội nghị lần thứ 30.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá.
6 tháng đầu năm 2019, kinh tế, văn hóa, xã hội thành phố tiếp tục có bước phát triển.
Có kết quả đáng trân trọng, một số lĩnh vực tăng khá như dịch vụ, công nghiệp.
Cùng với đó, công tác đảm bảo an ninh chính trị, an toàn xã hội ổn định.
Tuy nhiên, thành phố vẫn còn nhiều khó khăn, hạn chế như tỷ lệ giải ngân các dự án đầu tư công đạt thấp.
Công tác quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố vẫn xảy ra vi phạm xây dựng không phép.
Sai phép vẫn còn diễn biến phức tạp.
Về nhiệm vụ, giải pháp từ nay đến cuối năm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân lưu ý việc đẩy nhanh tiến độ.
Triển khai thực hiện các dự án trọng điểm và tổng đà soát, đánh giá tình hình xây dựng trên địa bàn.
Đề xuất các giải pháp lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Hội nghị cũng thảo luận cho ý kiến và thông qua các nội dung như việc thực hiện quy định 1374 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về quy định giải quyết thông tin phản ánh liên quan đến các tập thể, cá nhân suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật nhà nước trong 6 tháng đầu năm 2019.
Và công tác chuẩn bị cho Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.